Nhiều ngân hàng đang áp dụng chính sách miễn phí hoàn toàn cho các giao dịch chuyển khoản in sao kê.
Thậm chí là rút tiền ngoại mạng tại ATM cho khách.
Như vậy, thay vì tăng phí dịch vụ một cách ồ ạt như kiểu tận thu trước đây.
Và gặp không ít sự phản ứng từ khách hàng.
Thì nay nhiều ngân hàng đã chuyển hướng sang miễn giảm phí dịch vụ.
Nhằm kích thích nhu cầu sử dụng sản phẩm, dịch vụ và nhất là thanh toán.
Trong xu hướng bùng nổ kênh thanh toán không dùng tiền mặt.
Một số ngân hàng như Tiên Phong Bank, Nam Á, Bản Việt vừa có thông báo tới khách hàng.
Về việc miễn toàn bộ phí chuyển tiền online tới tất cả ngân hàng thương mại tại Việt Nam.
Khi khách hàng giao dịch trên ứng dụng Internet Banking.
Cuộc đua miễn giảm phí này không chỉ diễn ra ở khối ngân hàng tư nhân.
Ngay cả ông lớn như Vietcombank cũng nhập cuộc.
Nhìn nhận diễn biến này, các chuyên gia tài chính cho rằng.
Việc ngân hàng đua miễn giảm phí là hướng đi tích cực.
Vì miễn phí toàn bộ phí rút tiền và chuyển tiền.
Sẽ khuyến khích khách hàng sử dụng tài khoản cho tất cả nhu cầu thanh toán cá nhân.
Khi thường xuyên sử dụng tài khoản, khách hàng sẽ có xu hướng duy trì số dư tài khoản cao hơn.
Qua đó ngân hàng thu hút được nhiều tiền gửi không kỳ hạn.
Mặt khác, việc miễn giảm phí dịch vụ này cũng không hẳn khiến ngân hàng giảm doanh thu.
Mà ngược lại, có khi còn được nhiều hơn.
Trong đó cái được dễ nhìn thấy là thu hút lượng lớn khách hàng tham gia mở tài khoản thanh toán.
Khi đó ngân hàng sẽ có cơ sở dữ liệu lớn.
Và đây là nền tảng để họ bán chéo sản phẩm dịch vụ, bảo hiểm hoặc cho vay.